Tại thành phố Hồ Chí Minh, dự án xây dựng hầm chui tại nút giao thông An Sương, một trong những dự án trọng điểm giúp giảm ùn tắc giao thông.
Tại khu vực cửa ngõ phía tây bắc của thành phố đã chính thức bị tạm ngừng thi công do còn vướng mắc về mặt bằng.
Dự án hầm chui An Sương có hai nhánh hầm là N1 và N2. Nhánh N1 hướng từ trung tâm thành phố đi huyện Củ Chi đã hoàn thành.
Đưa vào sử dụng từ tháng 3 năm 2018. Trong khi đó, nhánh N2 đi hướng ngược lại vẫn chưa thể hoàn thành do vướng giải phóng mặt bằng.
Hiện còn một đốt hầm kín và 6 đốt hầm hở của nhánh hầm N2 chưa thể thi công.
Trước đó, cũng vì lý do thiếu mặt bằng nên dự án phải lùi thời gian hoàn thành từ cuối năm 2018 sang cuối năm 2019.
Khu quản lý giao thông đô thị số 3 cho biết, dự án phải tạm dừng thi công để chờ Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn.
Giải quyết dứt điểm các khiếu nại của người dân về giá tiền bồi thường đất ở.
Khi có mặt bằng, dự kiến trong 6 tháng thi công sẽ hoàn thành phần hầm còn lại.
Dự án xây dựng hầm chui tại nút giao thông An Sương có tổng mức đầu tư 514 tỷ đồng.
Quy mô 3 tầng gồm hầm chui, tầng mặt đất và cầu vượt với mục tiêu giúp giảm ùn tắc giao thông tại khu vực cửa ngõ Tây Bắc thành phố.